Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội vừa cho biết, đến thời điểm hiện tại thì vé tàu từ Nam ra Bắc những ngày cao điểm đã bán hết, chỉ còn lại những đoạn ngắn.
Bởi vậy là những hành khách muốn có lựa chọn phương tiện di chuyển trong những ngày Tết bằng tàu hỏa thì cần phải chủ động kiểm tra lại thông tin.
Cụ thể từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 1 năm 2020, tức ngày 22 đến ngày 28 tháng Chạp, ngành đường sắt đã bán hết vé.
Tuy nhiên, từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 15 tháng 1 năm 2020, tức từ ngày 17 đến ngày 21 tháng Chạp, chiều từ Nam ra Bắc vẫn còn vé.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, dịp Tết năm nay ngành đường sắt tiếp tục tổ chức các đoàn tàu chạy thường xuyên hàng ngày.
Như 5 đôi tàu se 1, se 2, se 3, se 4, se 5, se 6, se 7, se 8, se 9, se 10 tuyến Sài Gòn Hà Nội và ngược lại.
Một đôi tàu SQN1, SQN2 tuyến Sài Gòn Quy Nhơn và ngược lại.
Một đôi tàu snt 1, snt 2 tuyến Sài Gòn Nha Trang và ngược lại.
Một đôi tàu spt 1, spt 2 tuyến Sài Gòn Phan Thiết và ngược lại.
Ngoài ra, ngành đường sắt cũng tổ chức 5 đôi tàu tăng cường trên tuyến Sài Gòn Hà Nội và ngược lại.
Gồm SE11, SE12, SE19, SE20, SE29, SE30, SE23, SE24, TN3, TN4.